Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Huế vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam Lê Quang Huy Phương.
Sinh năm 1983, công tác tại khoa Gia Liễu Bệnh viện Trung ương Huế với hành vi hiếp dâm và đánh người gây thương tích.
Bước đầu, nghi phạm khai nhận khoảng 10 giờ 30 phút ngày 17 tháng 9.
Với lý do cần thuốc cho bệnh nhân, Phương đã yêu cầu nạn nhân là T.
Là điều dưỡng bệnh viện mang thuốc đến nhà tại phòng số 203, nhà B, khu tập thể Đống Đa, Huế.
Tại đây, Phương đã chốt cửa dùng vũ lực để hiếp dâm đồng nghiệp nhưng bị chống cự quyết liệt.
Nhân lúc Phương mất cảnh giác, chị T mở cửa bỏ chạy, được người thân đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Kết quả chị T bị đa chấn thương, xây sát và rách ra nhiều vùng trên cơ thể do bị nghi phạm đánh trong lúc giằng co.